Công an thành phố Vinh, Nghệ An cho biết vào ngày hôm qua đã khởi tố bị can, khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can về tội đánh bạc.
Trong đó 7 đối tượng bị bắt tạm giam, 2 người còn lại được tại ngoại.
Các đối tượng này đã đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề.
Mỗi đối tượng phụ trách một điểm ghi lô đề trên địa bàn thành phố Vinh.
Vào cuối ngày, những người ghi đề nhỏ lẻ phải nộp tiền ghi lô đề về cho các đại lý để gom về đại lý cấp cao hơn.
Trong 9 đối tượng bị bắt, có 7 đối tượng là nữ giới.
Công an đã thu giữ hơn 1 tỷ đồng tiền mặt, 12 máy fax, 12 điện thoại di động, 45 bảng đề.
Đây là đường dây đánh bạc có tổ chức với quy mô lớn, với hình thức tinh vi và phức tạp.
Công an tp Vinh đang tiếp tục điều tra mở rộng.